Bắt đầu vào mùa nắng nóng ở tỉnh Quảng Trị có nơi nhiệt độ lên tới hơn 40 độ C.
Nhu cầu sử dụng điện của người dân ngày càng tăng cao.
Ngành điện lực Quảng Trị đã triển khai một số giải pháp nhằm ổn định nguồn cung cho người dân dùng sinh hoạt.
Bên cạnh đó, điều tiết nguồn điện chuẩn bị cho sản xuất vụ hè thu.
Đặc biệt là các khu vực trạm bơm cung cấp nước.
Đường dây 22 kV thuộc khu vực Phú Lễ, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đang được điện lực thành phố Đông Hà thay thế hơn 5 mét dây.
Thay 14 cột trung thế ở các vị trí sung yếu và thay toàn bộ sứ không bảo đảm kỹ thuật.
Khi mà triển khai cái này cũng đã lập cái phương án chi tiết.
Trong đó phân công nhiệm vụ cụ thể của từng vị trí, số lượng con người.
Các cái vị trí mà cần phải thay thế thì ở những vị trí nào khó hơn.
Thì căn cứ vào cái khả năng độ linh hoạt của con người để sắp đặt.
Để đảm bảo đáp ứng yêu cầu công việc và hoàn thành nhiệm vụ.
Trong thời gian sớm nhất.
Từ đầu năm đến nay, công ty điện lực Quảng Trị đã đại tu, cải tạo.
Sửa chữa lớn 50 trạm biến áp, 3,2 km đường dây trung thế 22 kV.
Hơn 52 km đường dây hạ áp để bảo đảm cấp điện an toàn.
Theo công ty điện lực Quảng Trị cho biết, công suất cực đại lưới điện bình thường.
Ở tỉnh Quảng Trị là 109 MW, nay tăng lên 123 MW, tăng 13% công suất.
Chúng tôi có những cái biện pháp tăng cường kiểm tra, bảo dưỡng đường.

Nhiệt để là đo được cái nhiệt độ các cái mối nối, đảm bảo hành lang tuyến phải.
từ đầu năm đến nay công ty điện lực quảng trị đã đại tô cải tạo oấn tsey
Ngoài những giải pháp trên, ngành điện lực Quảng Trị đã mở nhiều.
Đợt tuyên truyền, vận động các doanh nghiệp sử dụng điện tránh giờ cao điểm.
Và khuyến cáo người dân không nên sử dụng nhiều thiết bị điện cùng một lúc.
Dễ sinh ra quá tải nhằm hạn chế những sự cố lưới điện trong mùa nắng nóng.